Tại huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chính thức phát lệnh khởi công dự án Mai Sơn Quốc lộ 45.
Đây là một trong ba dự án thành phần của cao tốc Bắc Nam được chuyển hình thức đầu tư PPP sang đầu tư công cùng với dự án Vĩnh Hảo Phan Thiết, Phan Thiết Dầu Giây.
Ba dự án đồng loạt được khởi công trong ngày hôm nay.
Việc triển khai khởi công ba dự án thành phần trên thể hiện tinh thần trách nhiệm, quyết tâm cao của chính phủ và ngành giao thông vận tải.
Trong việc thúc đẩy giải ngân vốn đầu tư công, nâng cao an sinh xã hội, tạo công ăn việc làm, thực hiện hiệu quả mục tiêu kép vừa chống dịch, vừa phát triển kinh tế trong bối cảnh đại dịch COVID-19.
Ba dự án thành phần của cao tốc Bắc Nam chuyển đổi sang hình thức đầu tư công, gồm dự án thành phần Mai Sơn quốc lộ 45 tại xã Hà Long, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Dự án thành phần Vĩnh Hảo Phan Thiết tại xã Vĩnh Hảo, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Dự án thành phần Phan Thiết Dầu Giây tại xã Hàng Gòn, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Đây là ba dự án có ý nghĩa quan trọng trong kết nối với hai đầu tàu kinh tế quan trọng là Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Phát biểu tại lễ khởi công, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải và các đơn vị liên quan triển khai dự án.
Bảo đảm công khai, minh bạch, giám sát, quản lý và sử dụng hiệu quả vốn đầu tư.
phát biểu tại lễ khởi công thủ tướng chính phủ nguyễn xuân phúc yêu cầu bộ giao thông vận tài và các đơn vị liên quan triển khai dự án
bảo đảm công khai minh bạch giám sát quản lý và sử dụng hiệu quả vốn đầu tư

Tăng năng lực cạnh tranh của nền kinh tế trong bối cảnh hội nhập quốc tế, giảm thiểu ùn tắc và tai nạn giao thông, kết nối và phát huy hiệu quả các đoạn đường bộ.
Đã và đang đầu tư, tạo điều kiện phát triển kinh tế xã hội cho các địa phương có dự án đi qua, phù hợp với định hướng và quy hoạch phát triển giao thông vận tải.
Việc triển khai khởi công 3 dự án thành phần trên thể hiện tinh thần trách nhiệm, quyết tâm cao của chính phủ và ngành giao thông vận tải.
Trong việc thúc đẩy giải ngân vốn đầu tư công, nâng cao an sinh xã hội, tạo công ăn việc làm, thực hiện hiệu quả mục tiêu kép vừa chống dịch, vừa phát triển kinh tế trong bối cảnh đại dịch COVID-19.